Truyền hình Công an Nhân dân. Tại buổi họp báo, Công an tỉnh Lai Châu công bố kết quả đấu tranh chuyên án.
Sau gần một tháng tập trung lực lượng điều tra, vào khoảng 19 h ngày 10 tháng 7.
Khi chiếc xe khách biển kiểm soát 27B 00227 chạy theo hướng Điện Biên đi Lào Cai.
Đến địa phận xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, tổ công tác ra tín hiệu dừng xe.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong một bao tải có hai hộp bìa các tông chứa 51 gói được bọc ni lông đựng ma túy tổng hợp.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện điện thoại của Giàng A Dúa Nánh là hành khách trên xe.
Có nhiều cuộc gọi đến trùng khớp với số điện thoại ghi trên các thùng chứa ma túy nói trên.
Khai thác nhanh, ban chuyên án đã xác định được chủ hàng là hai đối tượng người Mông đang chờ nhận tại phía Lào Cai.
Tổ chức lực lượng truy bắt, đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được Sủng A Thai.
Quốc tịch Lào và Hờ A Chua, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên. Thì có thể nói trong cái chuyên án này khó khăn nhất là địa bàn vùng sâu, vùng xa và cán bộ chiến sĩ về lặn lội.
Thời gian nhiều. Thứ hai nữa là rất nguy hiểm cho vấn đề là đối tượng thường xuyên.
Tại cơ quan điều tra, Thai và Chua khai nhận được ba đối tượng người Lào thuê vận chuyển số ma túy nói trên.
Từ Điện Biên sang Lào Cai. Để vận chuyển số ma túy trên, các đối tượng đã không trực tiếp mang theo ma túy.
Mà đóng gói cẩn thận nhờ một đối tượng khác gửi xe khách tuyến Điện Biên Lào Cai.
Còn hai anh em Thai và Chua bắt xe khách đi Lào Cai trước chờ đón hàng.
Không những thế, để chắc chắn về lịch trình của xe cũng như qua mắt lực lượng công an.
Thái đã rủ Nánh sang Lào Cai chơi và bảo Nánh đi đúng chuyến xe khách được gửi số ma túy trên.
Mà không cho Nánh biết kế hoạch vận chuyển ma túy của mình.
Nếu thành công, mỗi người sẽ được trả 80 triệu đồng. Tổng giá trị số hàng trên ước tính khoảng 15 tỷ đồng.
Thứ nhất là lớn về trọng lượng. Trọng lượng ma túy của cái vụ án này thu được 300.000 viên.
Tương đương với trọng lượng của nó là 30,2 kg.
Lớn thứ hai nữa là đây là cái đường dây lớn, đường dây xuyên quốc gia.
Đối tượng móc ngoặc từ Lào vào đến Điện Biên, Sơn La, xong rồi sang Lai Châu và đi Lào Cai và để đi Trung Quốc.
Thì như thế là đường dây của nó cũng rất là lớn, tổ chức có đường dây lớn.
Vấn đề thứ ba, đánh giá tính chất nữa là cái chuyên án này lớn là do chúng tôi đầu tư lớn.
Con người, phương tiện, rồi là các cái lực lượng để tham gia chuyên án rất là lớn.
Ngày 11 tháng 7, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh và Ban Giám đốc Công an tỉnh đã đến biểu dương khen thưởng thành tích xuất sắc của các tập thể cá nhân tham gia phá án.
Chuyên án thành công, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho quần chúng nhân dân cũng như lực lượng tham gia truy bắt.
Các lực lượng phối hợp chặt chẽ, thống nhất.
Đây là chuyên án ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay được lực lượng công an Lai Châu xác lập.
Chặt đứt đường dây vận chuyển ma túy qua địa bàn tỉnh Lai Châu.